Cùng đi với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc còn có Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ trưởng Bộ Tài chính, Bộ trưởng Bộ Công Thương, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ trưởng Bộ Y tế, cùng lãnh đạo Bộ Ngoại giao, Bộ Công an và Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Việt Nam là một trong 8 nước khách mời đặc biệt của nước chủ nhà Nhật Bản.
Dự hội nghị G20 lần này diễn ra trong 2 ngày là ngày 28 và ngày 29 tháng 6 tại thành phố Osaka.
Hội nghị G20 là diễn đàn của lãnh đạo cấp cao 19 quốc gia phát triển nhất trên thế giới và sản xuất ra 90% tổng sản phẩm toàn cầu, 80% giao dịch thương mại quốc tế.
Sau khi tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 thì Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ thăm Nhật Bản từ ngày 30 tháng 6 tới ngày 1 tháng 7.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác. Vào.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc phổ biến quán triệt chỉ thị số 10 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường xử lý, ngăn chặn có hiệu quả tình trạng nhũng nhiễu, gây phiền hà cho người dân doanh nghiệp trong giải quyết công việc. Hội nghị đã phổ biến nội dung cơ bản của chỉ thị số 10 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường xử lý, ngăn chặn có hiệu quả tình trạng nhũng nhiễu, gây phiền hà cho người dân, doanh nghiệp. Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã lắng nghe những tham luận của các bộ, ngành địa phương, đưa ra những ý kiến.

Số liệu từ Bộ Y tế và Bộ Tài nguyên và Môi trường cho thấy, trung bình mỗi năm tại Việt Nam có tới 9.000 người tử vong vì nguồn nước ô nhiễm, có tới 200.000 trường hợp được phát hiện ung thư, mà một trong những nguyên nhân là do sử dụng nguồn nước bị ô nhiễm.
Theo các chuyên gia, chủ trương xây dựng các trạm xử lý nước sạch của chính phủ là rất thiết thực. Tuy nhiên đến nay, hơn 30% số trạm này đang hoạt động không hiệu quả, gây nên sự lãng phí nghiêm trọng. Cái thứ nhất là nhà nước rồi tại các địa phương khu vực đó.
Sách hỗ trợ cho cái khâu quản lý vận hành thì sẽ khắc phục công trình này để làm sao bù được một phần giá nước cho các đơn vị quản lý vận hành. Hai là công tác quản lý vận hành được đào tạo bài bản và có những chính sách để kêu gọi tư nhân rồi kêu gọi doanh nghiệp vào cùng tham gia. Nhưng mà để mà kêu gọi thì cần có những cái ưu đãi cho các cái đơn vị đó để người ta tham gia vào cùng, như thế sẽ rất bền vững. Công trình nước sạch nông thôn là hạ tầng quan trọng, cung cấp nước sinh hoạt, góp phần cải thiện đời sống, nâng cao sức khỏe người dân, đảm bảo an sinh xã hội. Thế nhưng, nghịch lý người dân khát nước sạch bên các công trình tiền tỷ như thế này quả là một sự lãng phí lớn.